Khi công trình hoàn thành đưa vào sử dụng, được thấy người dân hạnh phúc khi đi qua cầu.
Đó là niềm vui, niềm hạnh phúc nhất của người thợ làm cầu.
Họ coi đó là cái duyên với nghề, nặng lòng và không thể từ bỏ.
Trên giải đất hình chữ S thân thương của Việt Nam có hơn 2.300 con sông đang ngày đêm tuôn chảy.
Là những cây cầu đang xuất hiện ngày càng nhiều, góp phần kết nối giao thông, tạo đòn bẩy trong phát triển kinh tế của đất nước.
Phía sau những công trình thiết thực ấy là sự âm thầm, lặng lẽ công hiến của những cán bộ, kỹ sư và của những người thợ cầu đầy tâm huyết.
Nhóm phóng viên của kênh truyền hình Nhân dân đã có mặt trên công trường thi công cầu Bạch Đằng.
Đây là một công trình trọng điểm có ý nghĩa kinh tế xã hội to lớn, không chỉ với tỉnh Quảng Ninh.
Và thành phố Hải Phòng, mà còn góp phần hoàn thiện tuyến đường cao tốc ven biển duyên hải Bắc Bộ và vùng đồng bằng sông Hồng.
Rút ngắn 50 km quãng đường từ thủ đô Hà Nội đến thành phố Hạ Long với thời gian di chuyển còn chưa đầy 2 tiếng.
Trên công trường thi công, dưới cây nắng như thiêu như đốt, hàng trăm công nhân vẫn miệt mài với công việc.

Là tất cả các từ khâu thiết kế, thi công là hoàn toàn là nhà thầu Việt Nam thực hiện.
Thợ cầu đã trở thành duyên nghiệp của những người công nhân.
Có nhiều người đã theo nghề hơn 20 năm như anh Dương Quang Tùng.
Tốt nghiệp trường công nhân kỹ thuật công trình giao thông.
Anh Dương Quang Tùng về công ty cổ phần Cầu 12 nhận công tác.
Công trình cầu Phú Lương là công trình đầu tiên anh đặt chân đến.
Cuộc sống trên công trường có nhiều vất vả, nắng mưa dãi dầu.
Nhưng sức trẻ không cho phép người thanh niên đó từ bỏ công việc, bởi trách nhiệm cơm áo với gia đình nhỏ.
Thì ai thì cũng có gia đình cũng đều nhớ cả.
Nhưng mà đã chót theo cái nghiệp rồi thì mình phải vui vẻ chấp nhận tính chất công việc.
Công trường nay đây mai đó phải vui vẻ chấp nhận.
Đã yêu thương nhau rồi thì coi như cũng phải lấy cái đấy làm cái động lực.
Cuộc đời gắn bó với những cây cầu còn nhiều hơn thời gian bên cạnh vợ con.
Bắt đầu từ trách nhiệm, anh dần yêu công việc của mình.
Hai năm gắn bó với nghề, anh không thể nhớ được mình đã đi qua bao nhiêu công trình.
Từ Nam ra Bắc, từ vùng núi Tây Bắc đến Tây Nguyên.
Sau những giờ giải lao thì anh em nói chung là về sinh hoạt vui vẻ.
Trong cái tập thể thì sống nói chung là có những người.
Mỗi người một quê hương, mỗi người thì có vợ, người thì chưa có vợ.
Thì có những cái mà nó nhiều anh em tâm sự với nhau về cái công việc.
Về những cái cuộc sống của mỗi người thì cũng cảm thấy là anh em san sẻ cho nhau.
Đồng chí Tùng thì cũng là một công nhân lành nghề, được đào tạo bài bản.
Và công ty cũng rất nhiều năm đi theo dự án.
Trong quá trình thi công thì là thường thường là tiếp xúc với công việc.
Nó rất là nặng nhọc và ngoài hiện trường nó rất là nắng mưa thì chung là cũng phải làm sao để đảm bảo cái tiến độ của dự án đề ra.
Thì cũng đồng chí Tùng cũng là một đồng chí là phụ trách về cái tổ sản xuất ở dưới đội.
Rất là năng nổ nhiệt tình và cũng được sự tín nhiệm của anh em trong tổ.
Công việc của những người làm quản lý dự án, giám sát như anh Nguyễn Anh Sáng.
Kỹ sư của Ban Quản lý Dự án cầu Bạch Đằng.
Cũng vất vả không kém.
Không như mọi người nghĩ, kỹ sư sướng vì chỉ làm việc với bản vẽ.
Và chủ yếu ở trong nhà lạnh.
Nhưng thực tế, công việc và trách nhiệm các anh phải thực hiện áp lực hơn rất nhiều.
Làm việc trên bản vẽ chính là lúc các anh phải tính toán, tư duy một cách chính xác.
Mọi ý tưởng và việc triển khai công việc thực tế đều xuất phát từ những bản vẽ này.
Một sự sai sót dù nhỏ trên bản vẽ.
Sẽ có hậu quả lớn khi tiến hành thi công cầu.
Có nhiều lúc thì cả ban quản lý dự án cũng như là tổng giám đốc, phó tổng giám đốc.
Đều phải thức đêm để xây dựng một cái kế hoạch thi công cho các nhà thầu.
Có khi đến 3-4 giờ sáng mới được đi ngủ.
Những cái lúc mệt quá thì anh em cũng có bảo nhau tại sao mình lại chọn cái nghề vất vả như thế.
Nhưng mà sau khi xây dựng xong và cái kế hoạch của mình thực hiện đúng theo ý đồ của mình.
Thì mình cũng cảm thấy vui mà.
Đấy nó cũng là dung dưỡng cho mình.
Cái sự đam mê trong công việc.
Bên cạnh đó, ngày ngày anh phải thường trực trên công trường.
Đội nắng, đội mưa như các anh em.
Và giám sát tất cả các khâu từ nguồn nguyên vật liệu đầu vào trong quá trình thi công.
Cho tới lúc nghiệm thu công trình để công trình hoàn thành đúng tiến độ, bảo đảm chất lượng.
Xây một cây cầu lớn như vậy đòi hỏi tính chính xác đến từng mm và không được phép làm lại.
Và chỉ khi những cây cầu được bắt nhịp, hoàn thiện.
Mới là lúc áp lực công việc tạm lắng xuống.
Tạo động lực để những kỹ sư như các anh tiếp tục theo đuổi nghiệp đã chọn.
Ra hiện trường thì công việc đầu tiên của người cán bộ quản lý dự án.
Đấy là phải xem xét chất lượng công trình của nhà thầu thi công có đạt yêu cầu không.
Thứ hai nữa là có đảm bảo an toàn hay không.
Hai cái đấy là quan trọng nhất.
Và thứ ba nữa là phải đảm bảo tiến độ đặt ra.
Và nếu như tiến độ mà đặt ra mà.
Tiến độ mà mình xây dựng mà nhà thầu thi công không đảm bảo kế hoạch.
Thì mình lại sẽ phải xây dựng kế hoạch lại để phù hợp với cả thực tế.
Thật khó để diễn tả chi tiết quá trình thi công của người công nhân.
Để hoàn thiện một cây cầu lớn như vậy.
Nhưng không thể không thấy bao mồ hôi công sức của mỗi người thợ.
Đã thấm xuống từng thớ bê tông sắt thép.
Máy móc có thể giúp đỡ, nhưng chưa thể thay thế hoàn toàn bàn tay và khối óc của người thợ.
Trong quá trình dựng xây những nhịp cầu.
Hố móng là giai đoạn khó đầu tiên trong việc xây cầu.
Móng không đúng tiêu chuẩn như cây không có gốc sẽ làm nguy hại đến cả công trình.
Hầu như là các công việc của nó là mang tính chất đặc thù rồi.
Cho nên là từ cái công việc làm hố móng cho lên đến thân.
Rồi lên đến mặt cầu đều là những công việc vất.

rồi thì phải chịu những cái rồi thì phải chịu những cái
Thời tiết môi trường.
Là mưa nhỏ thì coi như không có mưa.
Mà mưa lớn thì coi như là mưa nhỏ.
Để làm sao công việc nó vẫn cứ tiến hành tốt với để.
Tiến hành tốt để về đích với theo cái kế hoạch đặt ra.
Khung sắt là xương sống làm trụ cho trụ cầu, thân cầu.
Để có được những khung sắt nặng hàng tấn như thế này.
Thì người thợ cầu phải gia công từng miếng sắt riêng lẻ.
Rồi hàn lại với nhau.
Những khung sắt này sẽ tạo ra kết cấu vững chắc.
Cho cây cầu.
Công việc này đòi hỏi sự tỉ mỉ.
Và có sức khỏe.
Thì mới đáp ứng được.
Để tạo ra được những mố.
Những khuôn sắt tạo khung cho mố cầu.
Thì anh em công nhân phải làm việc ở độ cao.
Có khi lên đến hàng chục mét.
Chỉ cần sơ ý một chút.
Là nguy hiểm đến tính mạng.
Chúng ta đang đứng trên trụ T30.
Là cái công tác thi công trụ tháp của chúng ta là cao 99 mét.
Thì trụ tháp càng lên cao.
Thì công tác an toàn cho những người công nhân làm đổ bê tông.
Cũng như là cốt thép ván khuôn là vô cùng quan trọng.
Chính vì thế.
Công ty cổ phần BOT cầu Bạch Đằng đã chỉ đạo.
Nhà thầu cũng như tư vấn giám sát.
Đặc biệt chú trọng đến công tác an toàn.
Lao động trên cao.
Ảnh hưởng rất lớn đến cái công tác tiến độ.
Cũng như chất lượng công trình.
Nhưng không vì những cái mục tiêu tiến độ mà bỏ quên.
Công tác an toàn vẫn là số 1.
Từ áo bảo hộ.
Rồi dây, kính.
Rồi mọi phương tiện đều phải kiểm tra.
Mọi công nhân được kiểm tra đầy đủ trước khi lên trên cào.
Có đồng hành cùng anh Sáng, anh Tùng.
Và các anh em công nhân trên công trường.
Những ngày bỏng rát vì nắng nóng.
Bước chân chịu nặng trên những lối đi lồi lõm.
Nhão nhuét vì mưa úng.
Mới thấm thía những vất vả.
Mà những người công nhân cầu đường phải trải qua.
Cái công tác mà thi công ở dưới hố trụ cầu ấy.
Thì là một cái đặc thù về công việc.
Nhất là dưới phần thi công ở dưới sông nước.
Nó có nhiều cái phức tạp, khó khăn.
Nên là cái quá trình thi công là một cái điều rất là quan trọng.
Về vấn đề kỹ thuật.
Trong người lao động là phải nắm được chuyên môn.
Trước tiên là mình phải có một cái chuyên môn.
Và tuân thủ vào công tác an toàn.
Và theo một cái chỉ đạo nhất định.
Trong cái công việc mà hàng ngày đã được giao ban và đặt ra.
Thi công cầu là xác định đối mặt với hiểm nguy.
Bởi địa hình hiểm trở sông nước.
Bởi sự tranh vanh trên không.
Hay hun hút hàng chục mét dưới lòng đất.
Người công nhân cầu không sợ khó, không sợ khổ.
Vất vả mấy cũng vượt qua.
Chỉ có vấn đề an toàn lao động.
Là mong mỏi lớn nhất của anh em.
Thấu hiểu những tâm tư của người thợ cầu.
Công đoàn công ty cầu Bạch Đằng.
Luôn đặt vấn đề an toàn lao động lên hàng đầu.
Ngay từ khi triển khai dự án.
Đã có yêu cầu các gói thầu, các nhà thầu gói thầu.
Tổ chức các trạm sơ cấp cứu tại hiện trường.
Và yêu cầu các nhà thầu phải có những cái trang bị.
Các tủ thuốc để kịp thời sơ cấp cứu.
Đối với những trường hợp xảy ra mất an toàn trên công trường.
Đồng thời chủ đầu tư cũng đã.

Yêu cầu các nhà thầu liên hệ với cả các bệnh viện.
Như là bệnh viện Việt Tiệp Hải Phòng.
Bệnh viện Đa khoa Hải Phòng.
Để trong những trường hợp xảy ra sự cố.
Sẽ liên hệ với các bệnh viện.
Để được hỗ trợ cấp cứu kịp thời.
Có một điều khiến chúng tôi hết sức khâm phục.
Đó là dù làm việc ở môi trường khắc nghiệt.
Nhưng những người công nhân nơi đây.
Vẫn luôn hăng say, miệt mài làm việc.
Trở về từ công trường khói bụi.
Nụ cười luôn thường trực trên môi.
Trong ánh mắt người công nhân.
Xa nhà, xa gia đình, họ xích lại gần nhau.
Quây quần bên mâm cơm, hàn huyên tâm sự.
Để vơi bớt nỗi nhớ vợ, nhớ con.
Có lẽ động lực lớn nhất đối với những người công nhân.
Chính là tình cảm đồng nghiệp.
Là sự sẻ chia ấm áp tình người của công ty nơi họ cống hiến.
Cái nghề đặc thù này thì không có thể là không vất vả được.
Mà rất vất vả đằng khác.
Nhưng mà nó là ngành nghề.
Thì đã nghề thì mình phải theo đuổi.
Cái đặc thù cái nghề này.
Doanh nghiệp chúng tôi là chuyên đi xa nhà.
Nên là cách tổ chức và đời sống chăm lo đời sống.
Cho cán bộ nhân viên.
Chúng tôi sẽ xây dựng lán chạy nhà ở tại chỗ.
Và có tổ chức cho bếp ăn tập thể tại chỗ.
Ăn sáng, trưa và tối.
Anh em công nhân có khỏe, có sức khỏe.
Thì công ty mới phát triển.
Còn một điều nữa.
Khiến họ luôn yêu công việc của mình.
Chính là niềm vui của người dân.
Khi đi qua những cây cầu mà họ xây.
Và đó sẽ tiếp tục là mục tiêu phấn đấu.
Để người công nhân xây dựng nhiều công trình lớn hơn.
Nhanh hơn, đẹp hơn với hiệu quả cao hơn.
Nói chung là chúng tôi thì cũng thấy có nhiều khi.
Nói vui với nhau là.
Mình chỉ là một đóng góp rất nhỏ thôi.
Nhưng mà khi công trình hoàn thiện.
Mình nhìn thấy mình cũng cảm thấy vui.
Mình cũng có một cái phần đóng góp.
Để hoàn thiện ra những cây cầu.
Để cho mọi người đi lại.
Nói chung là trong đó có cả mình nữa.
Các anh vừa có sức khỏe bền bỉ.
Đôi bàn tay khéo léo, đôi mắt tinh anh.
Cần mẫn tỉ mỉ, không ngại khó ngại khổ.
Chiến thắng những gian lao khi làm việc.
Ở môi trường khắc nghiệt như thế.
Tạm biệt những người thợ cầu trên công trình cầu Bạch Đằng.
Chợt văng vẳng trong tôi những ca từ lời bài hát.
Có ai qua cầu mà nhớ tới người thợ cầu?
Có ai trên đường mà lại nhớ đến người làm đường?
Rồi ngày mai đây, khi công trình hoàn thiện.
Họ lại đi và sẽ đến với những miền đất mới.
Xây những công trình mới.
Và có lẽ ở những nơi mà họ đã đi qua.
Không phải ai cũng nhớ đến những công hiến thầm lặng.
Mà lớn lao của những người thợ cầu đường.
Họ, những người công nhân cầu đường.
Cứ miệt mài nối bờ vui.
Suốt dọc chiều dài đất nước.
Và lặng lẽ cống hiến những nhịp đời xuân.